Nhân dịp đón Xuân Đinh Dậu 2017, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đến thăm chúc Tết thương bệnh binh nặng tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng gửi lời thăm hỏi, chúc mừng năm mới đến các thương bệnh binh.
Và cán bộ nhân viên của Trung tâm Điều dưỡng Thuận Thành, đồng thời đánh giá cao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phát huy tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện tốt nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước giao phó, chăm lo tốt cho các thương bệnh binh, người có công với cách mạng.
Hoàn nghênh tỉnh Bắc Ninh điểm sáng trong việc rà soát, thực hiện chính sách cho người có công, ghi nhận những đóng góp của tập thể lãnh đạo, cán bộ, y bác sĩ.
Nhân viên tại trung tâm trong việc chăm sóc, nuôi dưỡng, điều trị cho thương bệnh binh nặng.
Đây là những nghĩa cử cao đẹp, thể hiện sự tri ân của thế hệ trẻ đối với những người đã hy sinh xương máu, một phần thân thể để đất nước được hòa bình, độc lập như ngày nay.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành trực thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là đơn vị nuôi dưỡng, điều dưỡng thương bệnh binh nặng.
Tập trung có số lượng thương binh đông nhất, thương tật nặng nhất, được thành lập từ ngày 3 tháng 4 năm 1965.
Đến nay, đơn vị đang quản lý, nuôi dưỡng, điều trị, thực hiện chế độ chính sách đối với 98 thương bệnh binh nặng bị thương ở các chiến trường, quê ở hầu hết khắp các tỉnh trong toàn quốc.